Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự chương trình khai mạc Tuần Đại đoàn kết các dân tộc Di sản văn hóa Việt Nam năm 2019.
Tại làng văn hóa các dân tộc Việt Nam, đây là nơi giới thiệu bảo tồn di sản văn hóa của 54 dân tộc anh em.
Cùng dự có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành và đông đảo bà con các dân tộc sinh sống tại đây.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, đoàn kết là truyền thống quý báu.
Nguồn sức mạnh, động lực quan trọng, nhân tố quyết định mọi thắng lợi của sự nghiệp đấu tranh.
Dựng nước và giữ nước của dân tộc ta.
Sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc vẫn luôn là một trong những nguồn lực quan trọng nhất.
Mạnh mẽ nhất để toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta vượt qua mọi khó khăn, thử thách.
Thực hiện thắng lợi sự nghiệp đổi mới, phát triển đất nước với mục tiêu dân giàu.
Nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Thông qua Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức thành viên trong 89 năm qua.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã không ngừng phát huy truyền thống đoàn kết.
Quý báu của dân tộc, nhân lên gấp bội tinh thần yêu nước của mọi người dân đất Việt.
Thủ tướng nhấn mạnh trong thời gian qua, mặc dù đất nước gặp không ít khó khăn thách thức.
Nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự giám sát của Quốc hội và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Sự quản lý điều hành chỉ đạo của chính phủ, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Và sự đồng tâm hiệp lực của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân, đất nước ta đã đạt được nhiều thành tựu.
To lớn về chính trị, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh và đối ngoại. An sinh xã hội.
Bảo đảm, đời sống kinh tế xã hội được nâng cao, thế và lực của chúng ta được khẳng định trên trường quốc tế.
Có được kết quả trên là nhờ vào sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và đây cũng chính là nền tảng thuận lợi để chúng ta phấn đấu hoàn thành những mục tiêu.
Nghị quyết Đại hội lần thứ 12 của Đảng, tạo tiền đề vững chắc để đưa đất nước phát triển trong giai đoạn tới.
Như tôi đã từng đề cập, nguồn lực lớn nhất của Tổ quốc ta chính là gần 100 triệu đồng bào.
Trong và ngoài nước thuộc 54 dân tộc anh em.